Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa tống đạt kết luận điều tra vụ án môi giới mại dâm.
Đối với 5 bị can liên quan đến đường dây gái gọi cao cấp có sự tham gia của nhiều người mẫu, ca sĩ bán dâm.
Các đối tượng bị đề nghị truy tố gồm Lê Bảo Lộc, 40 tuổi, quê tỉnh Hậu Giang.
Ca sĩ Nguyễn Thị Hải Yến, nghệ danh Châu Hải Yến, quê tỉnh Tiền Giang.
Lê Bảo Trân, 26 tuổi, quê tỉnh Hậu Giang, Đặng Thị Ánh Đào, 24 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang.
Và Nguyễn Thị Diệu Hiền, 23 tuổi, quê tỉnh Khánh Hòa, hiện là sinh viên và làm người mẫu tự do.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã kiểm tra hành chính một số khách sạn trên địa bàn.
Phát hiện quả tang ba cặp nam nữ đang mua bán dâm.
Qua quá trình điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh kết luận.
Lê Bảo Lộc là đối tượng đã mồi chài, làm môi giới cho các đại gia khi có nhu cầu.
Với giá mỗi lần bán dâm từ 500 đến 1.000 usd, trong đó Lộc nhận tiền môi giới 200 usd.